Chuyển sang phần tin tức quốc tế, truyền thông Nhật Bản đưa tin hai người thiệt mạng và một người mất tích trong ngày hôm qua.
Sau khi cơn bão mạnh Nanmadol đổ bộ vào khu vực Kyushu, gây ra mưa lớn và gió mạnh.
Bão cũng đã khiến một người tại Hàn Quốc thiệt mạng.
Tại Nhật Bản, bão Nanmadol khiến hơn 60 người bị thương, phá hủy nhiều căn nhà, đẩy hàng trăm hộ dân vào cảnh mất điện.
Một số tuyến tàu cao tốc phải tạm ngừng hoạt động, trong khi khoảng 600 chuyến bay của hai hãng hàng không của Nhật Bản cũng đã bị hủy bỏ.
Bão Nanmadol là cơn bão thứ 14 trong mùa bão năm nay tại Nhật Bản, nhưng được cơ quan khí tượng nước này đánh giá là cơn bão nguy hiểm chưa từng thấy trước đó.
Tại Hàn Quốc, gió mạnh do ảnh hưởng của bão Nanmadol đã làm đổ nhiều cây và gây mất điện ở khu vực Đông Nam.
Khiến một người thiệt mạng, hàng trăm người phải sơ tán. Hoạt động đường biển và đường sắt cũng bị đình trệ do ảnh hưởng của bão.